Trước thông báo của phía Campuchia về việc tạm thời đóng cửa biên giới với Việt Nam.
Nhằm phòng ngừa sự lây lan của dịch COVID-19, Bộ Công Thương cho biết.
Mặc dù các biện pháp của Việt Nam và Campuchia chỉ áp dụng với xuất nhập cảnh.
Nhưng trên thực tế đã ảnh hưởng ngay lập tức đối với hoạt động thông quan hàng hóa.
Tại các cửa khẩu biên giới đường bộ giữa hai bên.
Trước mắt, Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp chủ động theo dõi sát tình hình.
Trao đổi đối với các đối tác Campuchia để có kế hoạch điều tiết giao nhận.
Các doanh nghiệp chỉ đưa hàng hóa lên cửa khẩu khi địa phương hai bên đã thống nhất được quy trình kiểm dịch y tế.
Cho phương tiện và người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa, tránh tình trạng ùn tắc tại các cửa khẩu.
Cùng với đó, Bộ Công Thương cũng sẽ trao đổi thống nhất với phía Campuchia quy trình xuất nhập cảnh đối với người.
Và xuất nhập khẩu đối với hàng hóa, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Nhưng vẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua các cửa khẩu biên giới.